Vào khoảng 23 h 20 phút ngày 30 tháng 7, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra bên trong chợ Trà Bá.
Thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai. Hàng loạt kiosk cùng với nhiều hàng hóa bên trong bị thiêu rụi.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã có mặt kịp thời để ngăn chặn ngọn lửa lan rộng.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy bùng lên từ kiosk số 23 rồi nhanh chóng lan sang các kiosk lân cận.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Gia Lai.
Đã huy động 4 xe cùng với hơn 30 cán bộ chiến sĩ để ứng cứu.
Đến 2 giờ sáng ngày 31 tháng 7, lực lượng chữa cháy cùng với các tiểu thương vẫn tiếp tục thực hiện các biện pháp.
Để ngăn ngọn lửa cháy có thể bùng phát trở lại.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được các cơ quan chức năng xác minh làm rõ.